Châu bản Triều Nguyễn, một bộ tài liệu do đích thân 13 triều vua nhà Nguyễn ngự phê với 773 tập, hàng trăm nghìn bản ghi bao quát tất cả các vấn đề về kinh tế, xã hội, văn hóa, quân sự, ngoại giao của Việt Nam, giai đoạn từ năm 1802 đến năm 1900.
Cũng bởi thế, bộ văn bản này đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới từ năm 2000.
Tuy nhiên tại Việt Nam, trong gần 8 năm qua, cơ quan quản lý chưa thể quy định những điều khoản cụ thể trong việc bảo tồn, phát huy giá trị của châu bản này.
Lý do là bởi luật di sản văn hóa hiện hành không đề cập đến loại hình trên.
Chúng ta cũng đã được UNESCO ghi danh ở trong cái chương trình ký ức thế giới khu vực quốc tế và châu Á Thái Bình Dương. Thì tuy nhiên là cái quản lý nhà nước, vấn đề bảo vệ phát huy giá trị di sản tư liệu thì chưa được quy định ở trong luật. Cho nên là đây là một cái nội dung mới mà sẽ được nghiên cứu để chúng tôi đề xuất để sửa đổi bổ sung vào trong luật lần này.
Những lỗ hổng trong bảo tồn di sản tư liệu chỉ là một trong những nguyên nhân khiến cơ quan quản lý quyết định sửa đổi trong nội dung luật di sản văn hóa lần này được Quốc hội ban hành năm 2001 và qua một lần sửa đổi vào năm 2009.
Sau nhiều năm sử dụng, bộ luật trên bộc lộ nhiều hạn chế về nội dung, hình thức trong từng lĩnh vực cụ thể.
Bởi thế, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đang bước đầu xây dựng kế hoạch để sửa đổi nội dung cho phù hợp với tình hình mới. Thưa quý vị và các bạn, lần đầu tiên ở nước ta, loại hình di sản tư liệu được đề cập trong dự thảo luật di sản văn hóa sửa đổi, dự kiến sẽ
nội dung cho phù hợp với tình hình mới
Dân ngày hôm nay. Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, trong chương trình Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay, chúng tôi mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu bà Phạm Thị Khánh Ngân, Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vị khách mời thứ hai là ông Nguyễn Văn Tú, Phó Giám đốc Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
trước tiên xin cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Thưa hai vị khách mời, với lời tựa đề mà tôi có nêu ở trên, thật là mừng khi mà thể loại hình di sản tư liệu văn hóa lần đầu tiên được đưa vào luật sửa đổi văn hóa.
Tuy nhiên, như chúng ta cũng biết là năm 2009 thì mộc bản Triều Nguyễn đã được UNESCO công nhận là di sản tư liệu.
Cũng trong năm 2009 thì chúng ta có một cái luật sửa đổi về văn hóa.
Lý do nguyên nhân vì sao mà cái thời điểm đó mà chúng ta không đưa cái di sản tư liệu vào trong cái luật sửa đổi? Năm.
Năm 2007, Việt Nam đã là một quốc gia thành viên đối với chương trình Ký ức Thế giới.
Sau đó 2009, di sản đầu tiên của Việt Nam đã được công nhận.
Tuy nhiên đầu mối lúc đó là về Cục Văn thư Lưu trữ Nhà nước.
Sau đó đến năm 2011 luật lưu trữ được ra đời.
Chưa có đủ thời gian để chúng ta kiểm nghiệm đưa cái di sản tư liệu vào luật lưu trữ.
Cho nên là đến năm 2020, lĩnh vực di sản tư liệu lại được chính phủ giao chính thức cho Cục Di sản Văn hóa.
Từ đấy Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có dự kiến đưa cái di sản tư liệu này chính thức hoàn thiện hành lang pháp lý vào luật di sản văn hóa sửa đổi lần này.
Từ khi mộc bản Triều Nguyễn được UNESCO ghi danh cho đến thời điểm này thì cũng là 14 năm.
Nhưng mà sau khi mà Mộc Bản được ghi danh thì UNESCO cũng tiếp tục ghi danh thêm 8 di sản tư liệu nữa.
Vậy thì trong cái quãng thời gian 14 năm thì cái vai trò cũng như là ý nghĩa của cái di sản tư liệu được chúng ta coi trọng như thế nào?
Trước hết thì chúng ta thấy rằng mục tiêu của chương trình Ký ức thế giới đó chính là thức tỉnh những chủ sở hữu của các di sản này.
Là tham gia vào cái việc.
Là bảo tồn và phát huy giá trị của các di sản.
Đặc biệt là khuyến khích họ cho phép công chúng tiếp cận vào các di sản.
Và đây là một cách thức rất là quan trọng để mà có thể phát huy được các giá trị của di sản.
Tuy nhiên là có rất nhiều tài liệu vẫn được coi là mật và không được ai được tiếp cận.
Và cái chương trình ký ức này nó còn cho chúng ta một điều thấy rằng những di sản tư liệu của các quốc gia.
Của các dân tộc đang trong tình trạng là mất đi.
Và để mà phải thức tỉnh mọi người bảo tồn rồi bảo vệ nó thì cái chương trình Ký ức đã ra đời.
Và Việt Nam tham gia vào rất đúng thời điểm.
Tuy rằng là cái lúc bấy giờ thì trách nhiệm của các tổ chức và cộng đồng nó chưa được rõ ràng.
Nhưng chính và đây cũng chính là lý do mà tại sao là trong một thời gian dài chương trình Ký ức thế giới.
Dù có rất nhiều di sản tư liệu được ghi danh nhưng vẫn chưa phát triển một cách tương xứng với tiềm năng của đất nước.
Đấy có phải là cái bất cập trong cái việc di sản tư liệu suốt 14 năm qua chúng ta chưa có trong cái luật di sản văn hóa không ạ?
Việc quan trọng nhất chúng tôi thấy đó là cái nhận thức về di sản tư liệu.
Cái tầm quan trọng của di sản tư liệu chưa được cộng đồng và xã hội và nhân dân, thậm chí ngay cả những cái cộng đồng dòng họ.
Là những người mà nắm giữ di sản mà gần nhất, họ cũng không thấy được cái tiềm năng đó.
Khi mà chúng tôi được tiếp nhận cái nhiệm vụ này từ năm 2020, mặc dù là không có những cái hành lang pháp lý để mà chúng tôi tiến hành.
Tuy nhiên, Cục Di sản Văn hóa đã bám vào những cái hướng dẫn thực hiện về bảo vệ di sản tư liệu của UNESCO.
Chương trình Ký ức Thế giới để chúng tôi triển khai những cái hoạt động, ví dụ như là nhận diện, ghi danh.
Và từ đó chúng tôi dựng lên một cái khung hình là về pháp lý để có thể đưa vào những cái mà tiêu chí để nhận diện di sản.
Khi mà đưa vào luật di sản văn hóa vừa rồi.
Và cũng rất là may mắn khi mà chúng tôi được các cơ quan các cấp đều nhận thấy cái tầm quan trọng của di sản tư liệu.
Để đưa vào một cái chương mới của luật di sản.
Di sản tư liệu là một loại hình rất đặc biệt, không những là phi vật thể mà nó còn là vật thể.
Như những văn bia trong Văn Miếu Quốc Tử Giám nó lại ở một cái thể loại được ghi nhận đó là di sản chữ viết.
Vậy thì với cái một loại hình nó đặc biệt như vậy mà khi đưa vào luật ý, thì chúng ta cần phải có những cái lưu ý như thế nào?
Cái quan trọng đầu tiên là phải nhận diện được nó. Nó như thế nào thì được gọi là di sản tư liệu.
Và cái loại hình này nó không phải là vật thể nhưng cũng không phải là phi vật thể, không hoàn toàn là phi vật thể.
Nó phải được chứa đựng hoặc là đặt ở trên một cái vật nào đó.
Chẳng hạn như là các bài văn bia ở trên bia tiến sĩ thì đặt ở trên đá là một cái vật bảo vệ rất là tốt, trường tồn.
Hay là ở mộc bản, mặc dù nó được khắc in trên gỗ nhưng nó cũng là một vật lâu dài.
Và tất cả những cái vật chất này nó đều có giá trị về lịch sử và văn hóa, chứ không phải chỉ có cái nội dung của cái tài liệu đó.
Vì thế mà đây có lẽ là một loại di sản văn hóa khá là khác biệt so với hai loại chúng ta đã có.
Và luật di sản văn hóa cần phải sửa lại để chúng ta thấy nó bao gồm tất cả các loại hình của di sản văn hóa.
Trước là có di sản văn hóa vật thể và phi vật thể, thì bây giờ có thêm di sản văn hóa gọi là di sản tư liệu.
Theo như cái nội dung của luật di sản sửa đổi lần này, điều đầu tiên cơ quan quản lý chúng tôi muốn là cái định nghĩa về di sản tư liệu phải rõ ràng.
Và nó phải tách biệt đối với cả di sản vật thể và phi vật thể để cho mọi người cùng nhận thức được rằng di sản tư liệu là một cái nhóm di sản đặc thù. Nó.
Thông tin nhưng là trên một vật mang tin nhất định.
Theo hướng dẫn của UNESCO, tức là nó là hai bộ phận không thể tách rời nhau, đó là giá trị thông tin và hiện vật mang thông tin.
Nó rất là khác đối với cả di sản vật thể và phi vật thể.
Về phía định nghĩa và thuật ngữ thì Cục Di sản cũng đã làm rõ cái vấn đề này trong cái luật di sản mới.
Đối với cả chương 4 về di sản tư liệu thì chúng tôi đi từ phân loại, nhận diện, từ đó là dẫn đến kiểm kê để trên toàn quốc.
Đối với cả việc đánh giá vừa rồi của Cục Di sản Văn hóa thì.
Trên 10.000 di tích hiện nay trên toàn quốc đã được kiểm kê với 3.690 di tích quốc gia và gần 200 di tích quốc gia đặc biệt.
Thêm nữa là gần 300 bảo vật quốc gia nữa.
Đấy là những cái tiềm năng mà chúng tôi thấy có thể khả năng rất là nhiều để di sản tư liệu.
Chính vì vậy cái việc tiêu chí nhận diện chúng tôi đưa vào hẳn một cái điều mới để chúng ta kiểm kê.
Sau đó là ghi danh, từ ghi danh quốc gia, khu vực và thế giới.
Những cái tiêu chí đấy để chúng ta thành lập lên.

Từ dưới địa phương lên tới trung ương làm sao cho nó thuyết phục đối với cả nhân dân và nâng cao tầm hiểu biết của nhân dân.
Tôi muốn biết rõ hơn về những cái cơ chế tài chính dành cho thể loại di sản tư liệu này đối với những cơ quan quản lý mà hiện nay họ đang bảo tồn và gìn giữ.
Hoặc là những cái dòng họ cá nhân, hoặc là một số những chùa họ vẫn đang gìn giữ những cái tư liệu di sản mà chúng ta có thể chưa kiểm kê hết.
Đối với cả luật di sản văn hóa trong chương 4 thì chúng tôi cũng nhấn mạnh là cái việc bảo vệ và phát huy.
Đối với cả di sản tư liệu sở hữu chung, sở hữu chung đối với cả sở hữu nhà nước.
Trong cái sở hữu nhà nước thì sẽ có các quy trình thủ tục, các bộ ban ngành và các tổ chức chính trị xã hội nữa đều phải chung tay để chúng ta nhận diện và kiểm kê di sản tư liệu.
Từ đó thì đối với cả dòng họ cá nhân thì có những cái chế độ khuyến khích riêng.
Trên thực tiễn là đối với cả các dòng họ cá nhân thì trên thực tiễn họ đã có cái tiềm năng của từng dòng họ và cá nhân rồi.
Nhưng lại có một cái khuyến khích từ phía chính phủ và phía nhà nước là đảm bảo ngân sách cho cái việc mà gìn giữ và hướng dẫn cái nghiệp vụ cho các dòng họ cá nhân để bảo vệ phát huy tốt hơn.
Và có một phần nữa chúng tôi cũng đưa vào cái quỹ di sản văn hóa.
Nếu như mà có thể được luật thông qua lần này cũng là một cái phần trích ra dòng họ và cá nhân để bảo vệ tốt hơn cái giá trị di sản tư liệu.
Khi mà đã được đưa vào luật, luật hóa nó là một loại di sản văn hóa.
Thì đương nhiên nhà nước là.
Cơ quan phải có trách nhiệm quan tâm và đầu tư cho cái việc bảo tồn, bảo vệ và phát huy giá trị.
Còn các cộng đồng cũng như là các tổ chức rồi cá nhân thì tùy theo khả năng, nhu cầu, khả năng thực tế của họ thì họ sẽ đầu tư vào.
Và có rất nhiều tổ chức rất mạnh dạn trong việc là đầu tư và bảo vệ.
Không chỉ là công sức mà cả tiền bạc, tức là tài chính.
Rất hay là trong luật lần này đã đưa ra một cái điều về quỹ.
Bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa thì cái này nó sẽ được chia và được phân bổ cho tất cả các loại hình di sản văn hóa.
Chứ không chỉ riêng gì với di sản vật thể hoặc là phi vật thể.
Mà rất mừng là di sản tư liệu sẽ có nhiều cơ hội được đầu tư và phát triển hơn.
Đây cũng chính là cái mà thức tỉnh cho chính phủ các nước phải quan tâm đến cái việc bảo vệ các di sản của dân tộc này.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trong thời điểm này là cơ quan mà có chức năng cũng như là vai trò quan trọng hết sức.
Khi đưa.
Luật di sản tư liệu này vào trong cái bộ luật sửa đổi sắp tới và trình Quốc hội.
Vậy thì nó có ý nghĩa như thế nào trong bộ luật sửa đổi di sản văn hóa lần này?
Trong luật di sản văn hóa sửa đổi lần này, khi mà chúng tôi đưa di sản tư liệu vào.
Điều đầu tiên là chúng tôi muốn tập trung vào cái việc nâng cao nhận thức.
Bởi vì phải có nâng cao nhận thức thì mọi người mới tiếp cận cái di sản của mình tốt hơn và bảo vệ tốt hơn được.
Và giống như anh Tú nói đấy.
Nếu như mà chúng ta không phát hiện ra cái tiềm năng chúng ta đang nắm giữ thì rất là khó.
Ví dụ như là anh Tú đang chỉ nói là những cái vấn đề là bảo quản là dễ thôi.
Nhưng sau khi đánh giá chúng tôi còn phát hiện ra những giá trị di sản tư liệu ấy ạ.
Là nó là thuộc trên lá hoặc là trên xương, trên gỗ, trên da.
Ví dụ như Chất liệu.
Đấy đấy, trên lá buông.
Đây là những cái mà chúng tôi đang ưu tiên hàng đầu.
Và trong luật di sản văn hóa lần này, chúng tôi cũng đưa ra những cái điều luật về đề án bảo vệ và phát huy.
Tức là đưa ra những đề án về bảo vệ và phát huy giá trị di sản tư liệu.
Không phân biệt đó là sở hữu chung hay riêng hay cá nhân.
Và chúng tôi cũng mong rằng đối với cả hành lang pháp lý mà chúng tôi đã xây dựng nên.
Để cho người dân có thể tiếp cận được di sản tư liệu tốt hơn.
Và từ cái tiếp cận đấy mọi người sẽ tự có cái nâng cao trong tầm toàn thế giới.
Trong luật lần này còn đưa cả ra cái quy trình để mà kiểm đếm.
Kiểm kê đấy ạ.
Các di sản tư liệu.
Sau đó là lập vào danh mục của quốc gia.
Thậm chí là có thể là danh mục của tỉnh cũng được.
Để từ đó mà chúng ta có những cái cơ hội để mà bảo vệ và phát huy những cái di sản tư liệu này.
Đồng thời là thức tỉnh cộng đồng cũng như là cá nhân có những cái di sản đó.
Tự họ sẽ bảo vệ.
Quả thật là từ khi mà những di sản tư liệu của dòng họ Nguyễn Huy ở Trường Lưu được ghi danh vào trong danh mục.
Thì rất nhiều dòng họ đã trân trọng hơn rất nhiều những tài liệu.
Gia phả, những cái sắc phong mà họ có.
Và họ thấy rằng đây chính là những báu vật của dòng họ mình và của đất nước.
Thế thì cái việc mà tham dự vào cái chương trình ký ức thế giới cũng như là đưa vào luật cái di sản này.
Nó sẽ là một hồi chuông, là một điểm nhấn để cho cả nước, cả dân tộc chúng ta chung tay vào việc bảo vệ và phát huy di sản tư liệu.
Thực ra chúng ta cũng ghi nhận rất nhiều những cơ sở hoạt động, những dòng họ.
Hoặc là những cá nhân.
Thực ra là khi mà họ không có một cái quyền lợi nào nhưng mà họ vẫn gìn giữ và bảo vệ rất tốt những cái di sản tư liệu của đất nước.
Tuy nhiên khi mà được luật hóa cũng như được UNESCO ghi danh thì là một cái động lực rất lớn để họ nhìn nhận rõ hơn nữa về những cái di sản tư liệu của mình.
Cùng chung tay với cả nhà nước, với các cơ quan quản lý để gìn giữ nó tốt hơn.
Tôi đi cũng nhiều nơi và thấy nhiều dòng họ họ đang gìn giữ những cái sắc phong.
Có những dòng họ gìn giữ tận 12 sắc phong đời vua triều Nguyễn.
Tuy nhiên là có những sắc phong nó cũng đang bị mai một và nằm trong cái danh sách là cần phải bảo tồn nó.
Mà họ không biết là phải bảo tồn như thế nào, mang đến đâu, kêu đến ai.
Đấy là một cái vấn đề mà tôi nghĩ là cái luật hóa lần này có thể giúp những cái dòng họ như vậy.
Họ có một cái cơ sở pháp lý để bảo tồn.
Ý kiến của chị thì cũng là cái mà chúng tôi nung nấu.
Từ cái di sản tư liệu của dòng họ Nguyễn Hy thì chúng tôi cũng thấy là các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần phải chung tay với cả các dòng họ và cá nhân.
Và chúng tôi có đưa vào một cái điều luật mới.
Tức là điều mới trong luật di sản văn hóa.
Tức là quyền được đưa vào và được hỗ trợ hướng dẫn nghiệp vụ.
Và thậm chí được gửi những cái bộ sưu tập của họ đã được ghi danh vào các bảo tàng và các cơ quan văn hóa có thẩm quyền ở địa phương.
Để có thể được gìn giữ ngay tại chỗ và có thể được bảo tồn.
Đối với cả một cơ quan quản lý như Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chúng tôi sẽ cố gắng trong cái thời gian tới làm sao mà hoàn thiện nhanh nhất các hành lang pháp lý.
Đấy là những cái cơ sở đầu tiên quan trọng để cho các địa phương, các dòng họ và cả thậm chí là cá nhân.
Họ có cơ sở để thực hiện cái việc bảo vệ và phát huy cái nguồn tư liệu của mình được tốt hơn.
Việc thứ hai là chúng tôi sẽ cùng với cả các đơn vị văn hóa có chức năng ở các địa phương ấy ạ.
Hướng dẫn chi tiết đối với cả dòng họ và cá nhân trong việc kiểm đếm, rồi nhận diện và kiểm kê di sản tư liệu.
Để lựa chọn ra những cái tư liệu nào tiêu biểu.
Đưa vào cái danh mục quốc gia, khu vực và thế giới.
Từ đó sẽ có những cái phương thức bảo quản theo từng cấp độ cho phù hợp với thực tiễn.
Và làm sao để số hóa, chuyển đổi số tất cả những cái di sản tư liệu đấy để cho mọi người cùng được tiếp cận.
Và chúng ta chỉ đưa ra sử dụng những cái bản là bản số.
Còn những cái bản chính chúng ta có thể lưu giữ lại trong kho để đảm bảo bảo quản lâu dài đối với cả di sản.
Ví dụ như là giấy, gỗ, đá chẳng hạn thì mình sẽ lưu giữ.
Còn chúng ta sẽ chuyển sang dạng chuyển đổi số.
Và đưa hết lên một cái phần mềm về cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về di sản văn hóa.
Với chức năng và vai trò như là trung tâm hoạt động văn hóa khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thì chúng tôi luôn chú trọng đến cái việc tìm ra phương án để bảo vệ và phát huy tốt nhất giá trị của di sản 82 bia tiến sĩ.
Để bảo quản nó không bị suy xuyển, kể cả là đá.
Thì vẫn phải có những cái biện pháp kịp thời.
Chẳng hạn như chúng ta không để cho mọi người so tay vào bia như trước đây nữa.
Thứ hai là khi mà bảo quản nó.
Chúng ta cũng không thể tùy ý để bảo quản.
Chẳng hạn như chúng tôi không thể dùng hóa chất để làm sạch bia được.
Mà phải dùng nước lã và bàn chải mềm để có thể làm sạch các bụi bẩn và rêu mốc.
Cái quan trọng nữa đó là các cái di sản tư liệu này cần phải có những nhà chuyên môn nghiên cứu.
Và đưa ra những cái giải pháp bảo vệ một cách đúng khoa học.
Nhân câu chuyện mà ông Nguyễn Văn Tú nói về chuyên môn trong lĩnh vực di sản tư liệu.
Thì chúng ta có rất nhiều những bài học.
Vì bảo tồn mà phá hỏng đi những cái di sản tư liệu.
Về bia đá, thậm chí về những cái bức tranh là bảo vật quốc gia.
Mà mãi mãi chúng ta không thể lấy lại được.
Vậy thì việc xử lý những trường hợp làm phá hỏng di tích di vật hoặc là tư liệu di sản.
Chắc là cũng được đưa vào trong cái luật lần này không?
Ngay trong cái chương mà về di vật cổ vật bảo vật quốc gia ấy.
Cũng đã thêm những cái điều về xây dựng nguồn lực.
Thứ nhất là đối với cấp bộ hay là cấp quốc gia.
Thì sẽ xây dựng những cái tiêu chí, tiêu chuẩn về bảo quản, về xây dựng đội ngũ chuyên gia.
Thêm nữa là đối với cả việc thanh tra xử lý và vi phạm đấy.
Cũng có một mục riêng trong chương quản lý nhà nước.
Chúng tôi cũng muốn nhấn mạnh cái việc này.
Để chúng ta thấy là ngoài cái việc mà thanh tra kiểm tra sẽ có xử lý vi phạm.
Luật di sản văn hóa hiện hành có nhiều bất cập.
Cần được sửa đổi kịp thời.
Đó là chia sẻ chung của nhiều nhà quản lý.
Nhà nghiên cứu tại hội nghị tổng kết thực hiện.
Luật Di sản văn hóa do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức ngày 12 tháng 1.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ kinh nghiệm hay và nêu nhiều bất cập, giải pháp.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý di sản văn hóa trong thời gian tới.
Trong đó, giải pháp được nhiều đại biểu đề nghị là sửa đổi luật di sản văn hóa hiện hành.
Lý do là luật di sản văn hóa có hiệu lực thi hành từ năm 2004.
Và được sửa đổi bổ sung một số điều vào năm 2009.
Sau 20 năm, Luật Di sản văn hóa được ban hành.
Và 10 năm được sửa đổi, bổ sung.
Nhiều nội dung trong luật bộc lộ một số hạn chế, bất cập cả về nội dung và hình thức.
Đối với cái luật di sản lần này thì khi ban hành thì nó giúp cho cái công tác quản lý các di sản.
Không chỉ Hội An mà trên đất nước Việt Nam.
Nó ngày càng đi vào bài bản, khoa học và nó đảm bảo các cái nguyên tắc trong cái quản lý các di sản.
Từ vật thể tới phi vật thể rồi các di sản tư liệu mà của cha ông chúng ta đã để lại.
Thì ngày càng được quản lý và bảo tồn phát huy tốt hơn.
Cái luật sửa đổi di sản văn hóa lần này đã được cập nhật được các cái vấn đề mà thực tiễn ở địa phương đang vướng mắc.
Cộng đồng đang vướng mắc và nhất là những vấn đề thực tiễn đặt ra ở thực tế Việt Nam.
Và những cái điều khoản trong luật nó tiệm cận được với các cái công ước quốc tế.
Với cái điều luật của các cái công ước.
Để chúng ta thực hiện theo điều kiện Việt Nam một cách tốt hơn.
Để bảo vệ được cái vốn di sản vốn có của Việt Nam.
Phát huy cái đa dạng văn hóa và các cái yếu tố bản sắc văn hóa của Việt Nam.
Chúng tôi được biết là ông Nguyễn Văn Tú có trực tiếp tham gia làm hồ.

Vậy thì trong quá trình mà ông làm hồ sơ và cũng có rất nhiều những cái di sản tư liệu được UNESCO công nhận rồi.
Thì ông có gặp những cái thách thức khó khăn gì khi mà lĩnh vực này chưa được luật hóa?
Di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám, trong đó có hệ thống bia tiến sĩ là thuộc sở hữu của nhà nước.
Cho nên là chúng tôi là một tổ chức, một đơn vị hành chính quản lý trực tiếp.
Và do đó mà không có gặp khó khăn nhiều trong cái việc mà làm các cái hồ sơ này.
Thực ra thì theo hướng dẫn của Ủy ban Ký ức Thế giới của UNESCO, họ không quan tâm đến cái việc.
Là ai là chủ sở hữu, quan tâm đến cơ bản là di sản đó có đáp ứng được các tiêu chí.
Để ghi danh vào trong danh mục ký ức thế giới hay không.
Tuy nhiên, UNESCO cũng khuyến nghị các hồ sơ này nếu được Ủy ban Quốc gia UNESCO của các nước đề cử.
Thì họ sẽ đánh giá cao cái hồ sơ đó và trên cơ sở đó họ sẽ xem xét một cách thấu đáo.
Và họ có cơ sở để xem xét hơn.
Và chính vì cái điều này mà các hồ sơ của Việt Nam.
Từ trước đến nay xây dựng và đưa đi trình UNESCO đều thông qua các cơ quan quản lý của nhà nước.
Và đặc biệt là qua Ủy ban Quốc gia UNESCO của Việt Nam cả.
Như vậy thì các cái cơ quan của UNESCO quốc tế họ sẽ đánh giá cao.
Và là cơ hội rất là thuận lợi để có thể đạt được cái tiêu chí.
Bởi vì khi đưa qua Ủy ban Quốc gia UNESCO của quốc gia thì các nhà chuyên môn.
Những người mà có chuyên môn về xây dựng hồ sơ đã có những khuyến nghị.
Đã có những cái chỉnh sửa.
Nhất định cho cái hồ sơ này để đảm bảo được đúng cái tiêu chí mà UNESCO mong muốn đối với di sản tư liệu này.
Và đấy cũng chính là lý do mà tôi cho rằng là cần phải được luật hóa.
Đưa vào trong luật cái quy trình mà trình UNESCO cho các di sản tư liệu.
Nếu muốn được ghi vào danh mục ký ức thế giới của UNESCO.
Trên thực tiễn chúng ta có hồ sơ của dòng họ Nguyễn Huy là dòng họ cá nhân.
Và thêm nữa là một cái di sản mà chúng ta đang trình thế giới là bộ sưu tập của nhạc sĩ Hoàng Quân.
Thì chúng tôi thấy rằng là không có một dòng họ nào mà chúng ta tự gửi cả.
Bởi vì khi mà đưa lên nó có rất nhiều những cái vấn đề về thủ tục này.
Về các những vấn đề liên quan đến nhạy cảm mặt chính trị nữa.
Rồi những cái về văn hóa mà chúng ta không lường trước được.
Nhưng nếu đưa qua các cơ quan nhà nước và trình tự thẩm quyền như hiện nay.
Thì chúng ta sẽ thông qua tất cả các hội đồng thẩm định chuyên môn khoa học.
Có thể làm cho hồ sơ hoàn thiện hơn.
Và chính vì vậy khi mà luật hóa thì bản thân các dòng họ hay cá nhân, thậm chí là các tổ chức.
Họ sẽ nắm được cái quy trình của họ tốt hơn.
Cái hồ sơ của họ sẽ có những cái form biểu cụ thể và nó bám sát với những cái hướng dẫn của thế giới.
Đồng thời khi mà sau khi được ghi danh, nó lại được bảo vệ bởi những cái cơ quan quản lý nhà nước.
Là những cái mà tôi nghĩ là rất là thuận lợi đối với cả việc mà chúng ta xây dựng lên một cái quy trình khép kín.
Từ việc kiểm kê ghi danh đến bảo vệ và phát huy.
Vậy thì cái khó khăn đối với những cộng đồng, những tổ chức cá nhân họ gìn giữ những cái di sản tư liệu.
Mà họ muốn đưa vào hồ sơ để trình UNESCO.
Cái khó khăn của họ như nào khi mà di sản của họ được ghi nhận.
Vì chúng ta cũng biết có rất nhiều những di tích khi mà được ghi danh là di sản.
Thì cộng đồng những người mà gìn giữ những di tích đấy họ đã phải từ chối.
Vì họ gặp quá nhiều khó khăn trong cái cuộc sống.
Thì tôi không hiểu là với di sản tư liệu thì họ có gặp cái khó khăn gì không khi mà họ được UNESCO công nhận?
Nó là di sản tư liệu của thế giới.
Thực tiễn như là.
5 năm nay khi mà chúng tôi tiếp cận với cả cái di sản tư liệu của dòng họ Nguyễn Huy.
Sau khi được ghi danh.
Thì đây là một dòng họ mà có cái sự phối hợp đối với cả cơ quan nhà nước rất là tốt.
Họ đã đưa ra được những cái định hướng bảo vệ và phát huy ngay tại cái thực tiễn của dòng họ.
Họ phát huy cái việc xã hội hóa của dòng họ.
Tức là họ huy động cái nguồn vốn của ngay cá nhân trong dòng họ.
Thêm nữa là họ xin cái sự hỗ trợ về mặt chuyên môn đối với các bảo tàng tỉnh.
Bên cạnh đó là họ xin cái hỗ trợ.

Các quỹ của di sản tư liệu.
Cũng như MOCAP, di sản tư liệu khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì họ cũng có thường xuyên có những cái quỹ mà có thể hỗ trợ cho các di sản dòng họ.
Điều này cũng là tạo nên cái thuận lợi cho các di sản tư liệu của dòng họ để phát triển.
Và họ cũng sẽ thấy là nhận thấy rõ hơn.
Cái việc mà cần phải phát huy và sưu tầm đầy đủ tất cả những cái di sản tư liệu đang còn thiếu.
Khi dòng họ hay là cá nhân mà.
Đưa các cái di sản tư liệu này.
Ra để được ghi danh vào các danh mục.
Có thể lúc đầu cũng còn lăn tăn về vấn đề là quản lý như thế nào.
Quyền sở hữu như thế nào.
Tuy nhiên là trong chương trình này thì.
Quyền sở hữu là của họ là vĩnh viễn.
Và họ được hỗ trợ nhiều.
Trong cái quá trình là bảo quản và phát huy giá trị của di sản của họ.
Một cái vật báu ở trong nhà mà cất kỹ.
Thì tôi tin chắc rằng nó chẳng có giá trị gì với cộng đồng đã đành.
Nhưng ngay bản thân cái người có cũng không có gì là tự hào cả.
Nhưng nếu mà một cái vật mà đem ra.
Để tất cả mọi người cùng chiêm ngưỡng, cùng công nhận.
Thì người ta sẽ tự hào hơn nhiều.
Và cái quan trọng hơn nữa là.
Khi họ đã đánh giá được cái di sản tư liệu của họ.
Là quan trọng đối với cộng đồng.
Tôi nghĩ rằng là họ sẽ có nhiều người họ muốn trao truyền lại cái di sản này.
Cho thế hệ sau, thậm chí là cho công cộng, tức là cho đất nước, cho dân tộc.
Để mà phát huy nó mãi mãi.
Tôi cũng biết là có những dòng họ sẵn sàng hiến.
Những cái di sản tư liệu quý.
Đưa vào các bảo tàng.
Thì đây cũng chính là một trong những cách thức.
Hay nói cách khác tức là cách bảo quản.
Cho chính dòng họ của họ.
Bởi vì họ chẳng mất đi đâu cả.
Họ sẽ được lưu giữ mãi mãi thôi.
Luật Di sản văn hóa được Quốc hội thông qua vào năm 2001.
Và được bổ sung sửa đổi vào năm hai nghìn.
Từ khi sửa đổi bổ sung cho đến thời điểm này.
Chúng ta đã 14 năm.
Và lần này, lần thứ hai chúng ta sửa đổi và bổ sung luật di sản văn hóa.
Mặc dù là không sớm nhưng mà cũng rất kịp thời.
Trong bối cảnh mà chúng ta.
Đang hội nhập với cả thế giới.
Thì rất cần thiết phải có sửa đổi luật di sản văn hóa.
Để phù hợp với thực tiễn hơn.
Vậy thì với lần sửa đổi này thì các vị kỳ vọng gì?
Nếu như luật sửa đổi lần này mà được thông qua.
Thì di sản tư liệu có cơ hội lớn.
Trong việc bảo tồn và phát huy, bảo vệ và phát huy.
Ngoài ra thì chúng ta còn có cơ hội.
Để mà phát hiện ra được rất nhiều di sản tư liệu nữa.
Hy vọng rằng là.
Luật sẽ đưa ra một cái hành lang pháp lý.
Để cho mọi người thực hiện.
Và nó tạo ra cái cơ hội.
Để chúng ta sưu tập được một cái hệ thống tư liệu.
Về quá trình phát triển của dân tộc, của đất nước.
Đồng thời chúng ta quản lý được chặt chẽ hơn.
Luật lần này sửa đổi thấy có rất nhiều điều mới.
Rất là cập nhật với tình hình hiện tại.
Trong đó có những cái vấn đề mà nóng trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thường hay nói đến.
Như vấn đề hồi hương các cổ vật.
Hay là mua bán trao đổi các cổ vật rồi di vật.
Đặc biệt là chúng ta rất khó khăn trong cái việc quản lý.
Thì theo cái cách mà UNESCO mong muốn về di sản tư liệu.
Thì đây là một trong những cái điều.
Tôi nghĩ rằng là nó cập nhật nhất.
Đối với tình hình quản lý di sản của đất nước chúng ta.
Đối với một cơ quan quản lý nhà nước.
Thì tôi rất mong rằng cái việc hoàn thiện cái luật sửa đổi lần này.
Sẽ là làm đầy đủ hơn cái kho tàng di sản văn hóa Việt Nam.
Bao gồm vật thể, phi vật thể và di sản tư liệu.
Và cũng mong muốn rằng đối với cả nhận thức, đối với toàn xã hội.
Sẽ được nâng cao rất là nhanh và đáng kể.
Để làm sao những cái di sản tư liệu của chúng ta.
Nhanh được nhận diện, kiểm kê và được bảo vệ, phát huy.
Trong thời gian tới một cách tốt nhất.
Để chúng ta có thể bảo vệ không chỉ trong nước.
Mà chúng ta có thể cùng với cả khu vực và thế giới hòa chung vào cái di sản nhân loại.
Luật Di sản văn hóa được Quốc hội thông qua vào năm 2001.
Và được bổ sung sửa đổi vào năm hai nghìn.
Vì từ khi sửa đổi bổ sung cho đến thời điểm này.
Chúng ta đã 14 năm và lần này, lần thứ hai chúng ta sửa đổi và bổ sung luật di sản văn hóa.
Mặc dù là không sớm nhưng mà cũng rất kịp thời.
Trong bối cảnh mà chúng ta đang hội nhập với cả thế giới.
Thì rất cần thiết phải có sửa đổi luật di sản văn hóa.
Để phù hợp với thực tiễn hơn.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời.
tham gia chương trình góc nhìn văn hóa của chúng tôi
Thưa quý vị và các bạn, việc sửa đổi luật di sản văn hóa.
Trong đó có một việc bổ sung một chương riêng về di sản tư liệu.
Là một việc làm hết sức đúng đắn và cần thiết.
Đề cập đến vấn đề để trách nhiệm của các cá nhân, cộng đồng, dòng họ, công chúng.
Trong việc bảo vệ và phát huy giá trị di sản tư liệu.
Trong đó, việc hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý.
Đối với việc quản lý, bảo vệ và phát huy giá trị di sản tư liệu.
Là vô cùng cấp thiết trong giai đoạn hiện nay.
Chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này của chúng tôi xin tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.